Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo từ ngày mai, một khối không khí lạnh mạnh ở phía Bắc sẽ ảnh hưởng đến khu vực Bắc Bộ.
Vì vậy nhiệt độ sẽ giảm mạnh, gây ra đợt rét đậm rét hại mạnh đầu tiên trong mùa đông năm nay.
Nhiệt độ cao nhất ban ngày là 20 hai mươi ba độ tại khu vực đồng bằng và 16 mười chín độ ở vùng núi.
Mưa rào và rông cũng xảy ra ở diện giải rác, có khả năng xuất hiện lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Hay mưa tuyết và băng giá tại các vùng núi cao.
Tại Trung Bộ, nhiệt độ sẽ giảm từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai, đi kèm với mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, với nhiệt độ cao nhất là 25 hai 28 độ. Càng về cuối ngày mai trời càng rét ở phần phía Bắc.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, ngày mai có mưa rào và có nơi có rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ chưa biến động nhiều, cao nhất giao động trong khoảng 29 đến 32 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Chỉ có mưa rông vài nơi về chiều tối, ban ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày vào khoảng 27 đến 30 độ tại khu vực Tây Nguyên và từ 31 đến 34 độ tại khu vực Nam Bộ. Thưa quý vị và các bạn,
Theo dự báo, mực nước tại hầu hết các trạm vùng hạ lưu sông Sài Gòn, Đồng Nai.
Tiếp tục lên theo kỳ chiều cường đầu tháng 11 âm lịch trong 1 đến 2 ngày nữa.
Đỉnh chiều đợt này có khả năng xuất hiện vào ngày 14 đến 16 tháng 12 ở mức như sau.
Trạm Phú An.
Sông Sài Gòn.
Và trạm Nhà Bè sông Đồng Điền ở khoảng 1,5 đến 1,55 m, xấp xỉ hoặc trên báo động 2, khoảng 0,05 m.
Thời gian xuất hiện đỉnh chiều là từ 4 đến 6 giờ và từ 17 đến 19 giờ.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông, gồm quần đảo Hoàng Sa, ít mưa, gió Đông Bắc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có mưa rông, gió Đông Bắc cấp 5, cấp
6, giật cấp 7.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, trời rét đậm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, với nhiệt độ dao động từ 13 đến 21 độ.